Luật nghiêm trọng, nhất là vấn đề cháy nổ, quản lý và sử dụng đất đai, trật tự xây dựng, vệ sinh môi trường. Cũng tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội dành trọn một ngày để chất vấn các thành viên Ủy ban Nhân dân thành phố về những nhóm vấn đề có tính thời sự, bức xúc, nổi cộm đang được đông đảo cử tri, nhân dân thủ đô và dư luận quan tâm. Ba nhóm vấn đề được lựa chọn chất vấn tại kỳ họp lần lượt liên quan đến các vi phạm đất đai, phòng cháy và chữa cháy. Nhiều đại biểu cho rằng các dự án vốn ngoài ngân sách có sử dụng đất chậm triển khai, vi phạm luật đất đai trên địa bàn đã chất vấn và giải trình tại hai nhiệm kỳ nhưng vẫn chưa khắc phục được các vi phạm. Trả lời các đại biểu, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền nêu việc xử lý chậm tiến độ là do phải thực hiện đúng trình tự, xác định nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Bên cạnh đó, để chấm dứt hoạt động của dự án cũng cần phải cân nhắc đối chiếu sai phạm, phù hợp quy định pháp luật để có cơ sở thu hồi, bởi một số dự án đang trong quá trình thanh tra, chờ kết luận thanh tra, có dự án chờ điều chỉnh chuyển đổi mục đích sử dụng đất nên vẫn phải chờ kết quả cuối cùng.
Kết thúc kỳ họp thứ 9, Hội đồng Nhân dân đã xem xét, thảo luận và thông qua 11 báo cáo, 14 nghị quyết chuyên đề, có những nội dung rất quan trọng, tác động trực tiếp đến đời sống xã hội, trong đó có nghị quyết về ưu tiên phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn, khuyến khích đầu tư xây dựng, khai thác bến xe, bãi đỗ xe ô tô và các phương tiện cơ giới khác, áp dụng công nghệ cao trong quản lý, điều hành hệ thống giao thông vận tải.
Theo nghị quyết này, hệ thống vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội bao gồm hệ thống đường sắt đô thị, hệ thống xe buýt sẽ được ưu tiên phát triển.
Cũng tại nghị quyết này, Hà Nội khuyến khích đầu tư xây dựng, khai thác bến xe, bãi đỗ ô tô và các phương tiện cơ giới khác với nhiều cơ chế hỗ trợ.
Theo đó, các dự án bãi đỗ xe ngầm đầu tư theo hình thức xã hội hóa được phép sử dụng tối đa 30% tổng diện tích để đầu tư khai thác dịch vụ thương mại.
Đặc biệt, Hà Nội khuyến khích các cá nhân, hộ gia đình trên địa bàn 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa đầu tư bãi đỗ xe ngầm cao tầng cho ô tô và phương tiện cơ giới khác phục vụ nhu cầu công cộng. Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, trong tuần qua, Hà Nội ghi nhận thêm 178 trường hợp mắc sốt xuất huyết tại 77 xã phường của 23.

Theo số liệu của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, trung bình mỗi ngày cuối tuần, phố đi bộ đón khoảng từ 20.000 cho đến 25.000 lượt người đến tham quan vui chơi.
Vào các dịp lễ Tết, con số này lên tới 200.000 người. Lượng khách nhiều, tình trạng bỏ rác sai nơi quy định vẫn diễn ra khá phổ biến, cho nên các công nhân làm nhiệm vụ giữ gìn vệ sinh môi trường tại khu vực này rất vất vả để thu gom, vận chuyển rác.
Đối với quận Hoàn Kiếm, chúng tôi là cái địa bàn mà có mật độ giao thông đông và cái lượng.

Các cái sự kiện chính trị của thành phố, của thủ đô và có những sự kiện chính trị tầm cỡ quốc tế thì cũng đã diễn ra trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Thế và trong thời gian vừa qua thì chúng tôi xác định là cái công tác đảm bảo trật tự đô thị, trật tự an toàn giao thông, vệ sinh môi trường là một trong những cái nhiệm vụ trọng tâm mà cấp ủy chính quyền đang tập trung thực hiện.
Để khắc phục tình trạng đó, ngay từ đầu năm, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã kết hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Môi trường đô thị Hà Nội đã đặt hàng chục biển cảnh báo tại một số tuyến phố đi bộ, đặc biệt là những khu vực có nhiều hàng quán.
Tại những vị trí phù hợp để mọi người dễ quan sát nhận biết.
Bên cạnh đó, việc lắp đặt camera giám sát ghi hình và xử lý nhanh chóng những trường hợp vi phạm cũng đã mang lại hiệu quả tích cực.
Đối với quận Hoàn Kiếm chúng tôi thì đang triển khai một cái dự án về cái việc lắp đặt cái camera trên địa bàn quận.
Đến nay thì toàn bộ các phố đi bộ ở trên địa bàn gồm có các tuyến phố trên trục phố Hàng Đào, Hàng Ngang, Hàng Đường, Đồng Xuân, Hàng Giấy.
Hàng Buồm, Mã Mây, Tạ Hiện, Lương Ngọc Quyến, Hàng Giày, Đào Duy Từ và các tuyến phố xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm như là Đinh Tiên Hoàng, Lê Thái Tổ, Hàng Khay.
Một số những tuyến phố phức tạp về trật tự đô thị như là Tống Duy Tân, ngõ Cấm Chỉ.
Đã được lắp đặt các hệ thống camera để phục vụ công tác đảm bảo trật tự đô thị cũng như công tác an ninh chung ở trên địa bàn.
Thế và trong năm 2019 thì quận Hoàn Kiếm cũng đang triển khai tiếp, đó là sẽ lắp đặt camera trên toàn bộ địa bàn quận.
Chúng tôi cũng đã ứng dụng cái công tác kiểm soát này cho các cái khu vực trong thời gian vừa qua thì đã phát huy được cái hiệu quả.
Được sự quan tâm của ban giám đốc Công an thành phố.
Cũng như là của quận ủy, Ủy ban nhân quận Hoàn Kiếm.
Đầu năm 2019 thì có dự án lắp hệ thống camera trên các đường phố để thực hiện cái việc ghi hình.
Giám sát những vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Đặc biệt là khu vực phố cổ của quận Hoàn Kiếm.
Trong quá trình thực hiện thì đến nay.
Cái tác dụng của camera đã giúp chúng tôi qua quan sát camera.
Để chỉ đạo lực lượng làm nhiệm vụ ngoài đường đến tận các điểm vi phạm.
Để xử lý các vi phạm ngay, luôn và ngay để kịp thời cho đảm bảo đường thông hề thoáng.
Và vệ sinh môi trường xanh sạch đẹp trên địa bàn.
Phòng giám sát camera tại trụ sở công an quận Hoàn Kiếm được túc trực 24 trên 24 giờ.
Theo dõi toàn bộ tình hình trật tự đô thị trên địa bàn quận.
Đây là hình ảnh được camera giám sát ghi lại tại phố Hàng Buồm.
Sau khi theo dõi camera và ghi lại hình ảnh người dân bày hàng quán lấn chiếm lòng đường.
Bán hàng và xả rác bừa lên vỉa hè, ngay lập tức đồng chí tổ trưởng đã trực tiếp liên hệ.
Chỉ đạo xuống địa bàn phường.
Tổ công tác gồm công an phường và đội tự quản đã tới nhắc nhở.
Đồng thời lập biên bản xử lý nghiêm đối với những trường hợp cố tình vi phạm.
Chúng tôi luôn luôn có hai cán bộ chiến sĩ trực 24 trên 24.
Vừa quan sát.
Và trực tiếp thông báo cho các tổ công tác để tập trung giải quyết những cái vi phạm.
Về trật tự giao thông, trật tự đô thị và vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Đặc biệt là với các tuyến phố đi bộ xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm vào các ngày cuối tuần.
Để làm sao đảm bảo được cái trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Cũng như là phòng chống các loại tội phạm khác.
Hiện nay, toàn bộ hệ thống camera giám sát trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Đều được truyền trực tiếp qua máy chủ đặt tại phòng trực ban của công an quận.
Sau mỗi ca trực, tất cả những hình ảnh vi phạm ghi được tại các điểm trên địa bàn quận.
Sẽ được ghi chép tổng hợp và chuyển xuống chính quyền địa phương.
Và phối hợp với lực lượng chức năng tổ chức kiểm tra, xử lý cũng như ngăn chặn kịp thời.
Tính đến thời điểm hiện tại, các tuyến đường được gắn camera an ninh.
Tình trạng người dân vi phạm giao thông, vứt rác bừa bãi hay tụ tập đông người.
Đã không còn thường xuyên xảy ra nữa.
Hiệu quả của mô hình này là được đảm bảo được cái là.
Cái sự triển khai của các lực lượng được nhanh và kịp thời.
Cái thứ hai là xử lý cũng là một cái kênh thông tin để ghi lại.
Đối với những chỗ trường hợp thường xuyên vi phạm.
Để nâng cái mức xử phạt tái phạm của những người vi phạm.
Cái thứ hai là căn cứ vào cái camera này, chúng tôi có những cái nhật ký để ghi vào.
Và có báo cáo để gửi ban chỉ đạo 197.
Cũng như là quận ủy, ủy ban để chỉ đạo các.
Ban chỉ đạo phường cũng như là Ủy ban nhân dân cấp phường.
Để tập trung lực lượng để giải quyết và duy trì.
Cùng với đó, Ban chỉ đạo 197 quận Hoàn Kiếm.
Trong đó, Công an quận Hoàn Kiếm với vai trò thường trực.
Thành lập ba tổ công tác chỉ đạo cùng với lực lượng 197 của các phường.
Tập trung kiểm tra, xử lý những trường hợp lấn chiếm hẻ phố.
Lòng đường để kinh doanh, sử dụng khoảng không để treo hàng hóa.
Các trường hợp vi phạm đều bị xử lý theo quy định.
Sau mỗi đợt tổng kiểm tra xử lý vi phạm trật tự đô thị.
Vệ sinh môi trường, các tổ công tác đã nhắc nhở, kiểm tra.
Các tuyến phố trọng điểm trên địa bàn.
Một số hộ dân kinh doanh để phương tiện, đồ đạc, vật dụng tràn ra vỉa hè.
Đã bị các tổ công tác nhắc nhở đối với những hộ vi phạm nhiều lần.
Đều bị xử lý nghiêm.
Mật độ xe cộ, phương tiện hiện nay và cũng như là mật độ người về quận Hoàn Kiếm.
Để du lịch, thương mại ngày càng đông.
Và trời thì nóng. Do vậy.
Đề nghị các hộ kinh doanh phải chấp hành nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi, tổ công tác của Ban chỉ đạo 197 gồm các ban ngành đoàn thể.
Trong đó nòng cốt là lực lượng công an.
Chúng tôi sẽ đi kiểm tra của các phường. Nếu những cái tụ điểm nào.
Cái điểm nào mà vẫn còn vi phạm gây cản trở.
Giao thông đường bộ và cản trở cho người đi bộ.
Và xe mô tô, ô tô đỗ không đúng quy định.
Thì chúng tôi sẽ xử lý nghiêm để làm gương.
Mà trong đó có cả vệ sinh môi trường.
Đợt này nếu đi chúng tôi mà thấy những cái hộ nào, cá nhân nào mà đổ rác.
Để các than tổ ong đun xong rồi để ở ngoài vệ đường không đúng quy định.
Thì chúng tôi sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Để làm gương cho những công dân khác chúng ta chấp hành tốt hơn.
Để xây dựng thủ đô ngày càng văn minh và sạch đẹp.
Để tăng hiệu quả tuyên truyền xử phạt tránh tái phạm.
Với tất cả những trường hợp vi phạm.
Thì trước khi xử lý, lực lượng chức năng sẽ tổ chức ghi hình lại vi phạm.
Bảo đảm tính khách quan.
Sau khi vi phạm được xử lý.
Các tổ công tác sẽ bàn giao mặt bằng sạch cho các phường quản lý, duy trì.

Trên Ủy ban phường cũng đã tập trung các chỉ đạo lực lượng và để giải quyết có rất là thực hiện theo 4 giai đoạn như là trong.

Hệ thống camera giám sát đã góp phần đắc lực trong việc phát hiện.
Cũng như xử lý những trường hợp vi phạm trật tự đô thị, vệ sinh môi trường.
Mô hình này cũng đã và đang được áp dụng tại một số quận khác trên địa bàn thành phố.
Như quận Thanh Xuân, Long Biên.
Và đều mang lại hiệu quả tích cực.
Trong thời gian tới, để công tác bảo vệ môi trường, trật tự đô thị đạt được những kết quả bền vững.
Chính quyền địa phương cũng cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa với các đơn vị chịu trách nhiệm dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Tăng cường công tác tuyên truyền nhắc nhở, kiểm tra xử lý các hộ kinh doanh.
Gánh hàng rong có hành vi xả rác sai nơi quy định.
Qua đó góp phần xây dựng bộ mặt thủ đô văn minh, sạch đẹp.
Thưa quý vị, những câu chuyện tình đoàn kết của nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Những con người một thời từng ở hai chiến tuyến đã gặp lại nhau trong một triển lãm mang tên.
Nhật ký Hòa bình nhân kỷ niệm 55 năm diễn ra sự kiện Vịnh Bắc Bộ.
Năm, thủ đô Hà Nội được UNESCO trao tặng danh hiệu Thành phố vì hòa bình.
Sẽ có trong phản ánh ngay sau đây của chúng tôi.
Nhân kỷ niệm 55 năm diễn ra sự kiện Vịnh Bắc Bộ và 20 năm thủ đô Hà Nội được.
UNESCO trao tặng danh hiệu Thành phố vì hòa bình tại di tích nhà tù Hỏa Lò trưng bày những hình ảnh mang tên Nhật ký Hòa bình.
Đến với không gian trưng bày, du khách được nhìn lại những hình ảnh chân thực về thời kỳ đấu tranh hào hùng của dân tộc Việt Nam.
Bên cạnh đó là những câu chuyện cảm động về sự sẻ chia của các quốc gia trên thế giới cho nền hòa bình tại Việt Nam.
Cái trưng bày Nhật ký Hòa bình chúng tôi kỷ niệm 55 sự kiện năm sự kiện Bắc Bộ và đặc biệt là 20 năm thành phố Hà Nội được công nhận.
UNESCO công nhận là thành phố vì hòa bình.
Tôi nghĩ là thông qua trưng bày này, khách tham quan trong nước và quốc tế sẽ hiểu rõ hơn về khát vọng hòa bình của dân tộc Việt Nam.
Cái thông điệp chính mà trưng bày muốn chuyển đi đó là hãy trân trọng những cái giá trị tốt đẹp của hòa bình.
Và chúng ta hãy cùng nhau chung tay xây dựng một thế giới hòa bình không có chiến tranh.
Mặc dù không phải là ngày nghỉ, nhưng chị Đoàn Thị Hào đã dành thời gian dẫn hai người con đến thăm di tích nhà tù Hỏa Lò.
Sau khi tham quan một vòng, ba mẹ con chị đã dừng chân tại không gian trưng bày triển lãm Nhật ký Hòa bình.
Tại đây, chị đã hiểu hơn những câu chuyện về tình đoàn kết của nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Đã vượt qua khoảng cách địa lý, ngôn ngữ, tôn giáo để lên tiếng phản đối cuộc chiến Mỹ tiến hành ở Việt Nam.
Sau khi xem những bức tranh về cuộc chiến ác liệt và cả những tấm gương đã hy sinh vì hòa bình, độc lập của dân tộc.
Chị mới cảm thấy thật sự tự hào khi bản thân được sinh ra.
Và lớn lên dưới thời bình và đặc biệt tại thủ đô Hà Nội, một thành phố được cả thế giới công nhận là thành phố vì hòa bình.
Hôm nay tôi có đưa các con đến tham quan nhà tù Hỏa Lò và tham quan cuộc triển lãm Nhật ký Hòa Bình.
Tôi muốn để các con của tôi hiểu biết được về cuộc chiến tranh và cuộc đấu tranh.
Tôi thấy vô cùng xúc động.
Tôi đã hiểu được thêm về các dân tộc trên thế giới cùng với dân tộc mình đã phản kháng lại cuộc chiến tranh mà thực dân Pháp và các đế quốc trước đã gây ra rất nhiều lầm than, khổ cực cho dân tộc mình.
Tôi rất tự hào vì sinh ra ở thủ đô là Hà Nội, là thành phố vì hòa bình, và càng tự hào hơn vì Hà Nội đã được công nhận là thành phố vì hòa bình và mến khách.

Qua ba nội dung chính: nấc thang cuộc chiến.
Khát vọng hòa bình và thông điệp cho ngày mai.
Cuộc trưng bày muốn gửi tới thông điệp không bao giờ là quá muộn cho hòa bình.
Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Việt Nam, điểm đến của sự hợp tác, hữu nghị và hòa bình.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng nhân dân Việt Nam vẫn luôn đồng hành cùng các dân tộc trên thế giới, cùng chung tay xây dựng nền hòa bình.
Tôi thấy rất xúc động khi xem những hình ảnh tại triển lãm này.
đất nước việt nam các bạn đã rất kiên cường

Trong cuộc đấu tranh giành độc lập. Đặc biệt, thông qua những hình ảnh tại đây, tôi thấy rất tự hào khi nước Anh cũng là một trong các quốc gia đứng ra phản đối cuộc chiến tranh đó.
Trên thế giới, có lẽ hiếm có quốc gia nào phải trải qua những cuộc trường chinh vệ quốc gian khổ như Việt Nam.
Trong những ngày đấu tranh cam go, thử thách với nhiều hy sinh và mất mát ấy, Việt Nam không hề đơn độc mà luôn có sự đồng hành, sẻ chia của nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.